Vụ phá rừng ở hai tiểu khu 83 và 90 thuộc xã Phú Mỡ, huyện miền núi Đồng Xuân.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan cảnh sát điều tra cung cấp đối với La Âu Kính, sinh năm 1990.
Trú tại xã Xuân Quang 1 và La Lan Thập, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên về tội hủy hoại rừng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Anh Khương, sinh năm 1980, trú tại thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân.
Về tội hủy hoại rừng. Trước khi bị bắt, Huỳnh Anh Khương là cán bộ.
Của phòng tài nguyên môi trường huyện.
Theo cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Tại tiểu khu 83 và 90 thuộc xã Phú Mỡ, Phạm Xuân Trình, sinh năm 1976.
Trú tại xã Xuân Quang 1.
Đã lập hồ sơ khống xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sau đó, Trình tổ chức thuê người chặt phá 6,27 hectare rừng phòng hộ.
Và 8 hectare rừng sản xuất để lấy đất trồng cây keo.
Hành vi của ông Trình đã bị khởi tố, bắt tạm giam từ tháng 8 năm 2015.
Liên quan đến vụ án này, Huỳnh Anh Khương có tham gia trong việc làm hồ sơ khống.
Để Phạm Xuân Trình được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đồng thời nhiều lần đến khu rừng trên đo đạc, xác định ranh giới cho nhân công.
Của Phạm Xuân Trình.
Chặt phá và nhiều lần đưa tiền cho Trình trả công chặt phá rừng.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định La O Kính cũng muốn có đất rừng để canh tác.
Nên rủ La Lan Thập đứng ra cùng tổ chức thuê nhân công.
và trực tiếp chặt phá tám bảy mươi ba hectare rừng phòng hộ

Án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công.

Truy cứu các đối tượng khác có liên quan.